Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá đã chủ trì phiên họp nghe các bộ ngành báo cáo về tình hình giá cả.
Thị trường Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 và công tác điều hành giá quý 1 năm 2020, đặc biệt là giá thịt lợn.
Theo báo cáo của các bộ ngành, thị trường trước và sau Tết không bị khan hiếm hàng hóa tiêu dùng.
Giá cả bình ổn nhưng giá thịt lợn vẫn ở mức cao dù đã nhập hàng nghìn tấn thịt lợn từ nước ngoài.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, các bộ ngành khẩn trương có báo cáo cụ thể về việc này.
Làm rõ việc có hay không lợi ích nhóm, lợi dụng thị trường nguồn cung khan hiếm để trục lợi và đẩy giá lên cao.
Vấn đề này cần làm rõ để bảo đảm minh bạch, công bằng và bảo vệ người tiêu dùng.
Bộ Nông nghiệp có trách nhiệm báo cáo việc dự báo giá lợn hơi trong tháng 2 và tháng 3.
Cũng như khả năng cung ứng thịt lợn cho người dân, nhất là về giá.
Để bảo đảm lạm phát vẫn nằm trong tầm kiểm soát là dưới 4%.
Về việc chủ động phòng chống virus corona, Phó Thủ tướng đề nghị cần có đoàn thanh tra đi kiểm tra thị trường.
Việc tăng giá khẩu trang y tế, dung dịch rửa tay bán cho người dân.
Thậm chí sẽ phải có thanh tra khác để thanh tra lại đoàn kiểm tra.
Nhằm tránh có sự tiếp tay cho người kinh doanh để trục lợi.